Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng.
Công trình dịch vụ tiện ích công cộng trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn.
Tại kỳ họp 23, Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 đã thông qua tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về ban hành mức thu phí sử dụng công trình kết cấu hạ tầng, công trình dịch vụ, tiện ích công cộng.
Khu vực cảng biển, cụ thể hàng tạm nhập tái xuất, hàng gửi kho ngoại quan, hàng quá cảnh.
Hàng chuyển khẩu có mức phí cao nhất là 4,4 triệu đồng trên một container.
Đối với hàng xuất khẩu, nhập khẩu, mở tờ khai ngoài tp hcm, mức phí cao nhất là 1 triệu đồng trên một container.
Đối với hàng mở tờ khai tại tp hcm, mức phí từ 250.000 đồng đến 500.000 đồng trên một container.
Đề án cũng ban hành các mức phí cụ thể đối với hàng lỏng, hàng rời, không đóng trong container.
Việc thu phí sẽ thông qua hệ thống điện tử, không thu tiền mặt.
Mục đích chính của đề án này là tạo nguồn thu cho ngân sách thành phố để hỗ trợ đầu tư.
Nâng cấp hạ tầng giao thông, kết nối cảng biển trên địa bàn.